Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, vào chiều qua tỉnh Nghệ An đã ra thông báo khẩn về địa điểm liên quan đến bệnh nhân COVID-19.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra dịch tễ ban đầu của các bệnh nhân, Sở Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An thông báo. Những ai từng đến điểm tiêm chủng trường tiểu học Lê Mao, số 99 đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh từ 9 giờ đến 10 giờ ngày 1 tháng 9. Siêu thị Vinmart Cộng, số 70 đường Hà Huy Tập, thành phố Vinh từ 9 giờ đến 18 giờ hàng ngày, từ ngày 14 tháng 8 đến ngày 20 tháng 8. Liên hệ ngay với